Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Mở đầu là thông tin từ tỉnh Phú Yên.
Khi bị vợ trách móc không lo làm ăn mà chỉ mải mê ăn nhậu ca hát, người chồng đang trong trạng thái.
Chính choáng men say đã lấy con dao lớn chém vào đầu và mặt người vợ khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi này, Trần Văn Bình sinh năm 1966, trú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ để tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt giữ về tội danh giết người. Trước đó vào khoảng 18 giờ tối ngày 9 tháng 2.
Ngay sau khi nhận được tin báo về trường hợp nạn nhân Từ Thị Cúc sinh năm 1968, trú ở thôn Đông Hội.
Xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, tử vong bất thường tại nhà riêng với nhiều dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Vào cuộc điều tra, ban chuyên án xác định đối tượng nghi vấn là Trần Quang Bình. Trước các chứng cứ chứng minh hành.
Vi phạm tội của cơ quan công an, Bình đã phải thừa nhận giết vợ trong lúc chếnh choáng vì uống rượu.
Còn tại An Giang, mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, tức giận, Dương Hoàng Vũ sinh năm 2000.
trú tại xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, chạy xe về nhà lấy hung khí đến đâm bạn nhậu trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã tạm giam Vũ.
Để tiếp tục điều tra.
Về hành vi cố ý gây thương tích. Thời điểm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 11 năm 2021.
Trong lúc uống rượu với nhóm bạn, Nguyễn Thanh Đủ sinh năm 1993.
Trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn, đã vô cớ lớn tiếng chửi Dương Văn Nghiêm và Dương Hoàng Vũ nhiều lần.
Tức giận, Vũ chạy xe về nhà lấy cây kéo dài khoảng 10 cm rồi quay lại bàn nhậu.
Lúc này giữa Đủ và Vũ tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Vũ đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người Đủ gây trọng thương với tỷ lệ thương tích là 70%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vũ về hành vi cố ý gây thương tích.
Thời điểm trước, trong và sau Tết, tình trạng đánh bạc dưới nhiều hình thức khác nhau tiếp tục diễn biến phức tạp.
Mới đây, một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Tiền Giang triệt phá, thu giữ 600 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà diễn ra trên phần đất ngay phía sau nhà của một người dân ở xã Bình Tân, huyện Gò Công Tây.
Khi lực lượng công an tiến vào hiện trường, có khoảng 200 đối tượng đang tụ tập quanh điểm đá gà.
Thấy lực lượng công an ập vào, các đối tượng đã bỏ chạy.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ gần 100 xe máy, 44 điện thoại di động các loại, 41 đối tượng và 600 triệu đồng.
cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan chức năng đã bản giao đối tượng và tăng vật cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phối hợp với công an địa phương tiếp tục điều tra xử lý.
Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa.
Cao Văn Đạt, 19 tuổi, chú xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao.
Vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi, thấy chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ đồ, trong đó có cả xăng.
Nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt, từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong, Đạt tiếp tục kêu mua chai.
Xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền nên mở cửa ra đứng chờ.
Đạt liền nhanh tay giật đứt sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18K của chị Hoài.
rồi lên xe bỏ chạy nhưng bị chị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế, bắt giữ Hoài, giao cho công an xử lý.
Cũng với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Trương Phúc Khang, 30 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt giữ để xử lý.
Trước đó Khang điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản thì ra tay cướp giật.
Khi đến địa bàn ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, phát hiện chị Nguyễn Thị Thùy Vân, 20 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Nai đang ngồi phía sau bạn dừng mua đồ, trên tay sử dụng điện thoại di động iPhone 12.
Khang áp sát rồi giật chiếc điện thoại của chị Vân, sau đó tăng ga tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Khang là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Thưa quý vị, vào ngày 16 tháng 2 tới đây, tức là ngày 16 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn, Chùa Hương tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Chính thức mở cửa đón du khách thập phương.
Tuy nhiên, kể từ ngày 11 tháng 2, tức là ngày 11 tháng Giêng.
Ban tổ chức đã thực hiện bán vé trong quy trình vận hành thử nghiệm đón khách an toàn.
Trong bối cảnh dịch COVID-19, cùng với công tác đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng được cơ quan chức năng địa phương đặc biệt chú trọng.
Đây là ba trong sáu đối tượng cò mồi treo kéo khách đi đò.
Bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mỹ Đức bắt trong ngày đầu tiên.
Khu di tích thắng cảnh Hương Sơn mở cửa trở lại.
Nhóm cò mồi này đứng ở đầu đường vào khu di tích, khi thấy ô tô của khách.
Các đối tượng này sẽ đi xe máy đuổi theo, đeo bám, trèo kéo du khách.
Ngay từ sáng hôm nay là 5 giờ sáng lực lượng đã triển khai.
Đồng bộ và quyết liệt, và qua quá trình tuần tra kiểm soát thì đã tạm giữ 6 trường hợp.
Liên quan đến chèo kéo khách lái đò và lập hồ sơ làm rõ các hành vi.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho du khách khi đến với khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Công an huyện Mỹ Đức ứng trực gần 100% quân số, thành lập 15 chốt chạm.
Từ ngã tư Tế Tiêu đến các chốt chạm trong khu vực di tích thắng cảnh Hương Sơn.
các tổ công tác trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
24 trên 24 giờ để tiếp nhận xử lý tin tố giác tội phạm. Đặc biệt, kiên.
Quyết xử lý đối với các đối tượng chặt chém khách, đánh bạc trên suối Yến.
Chúng tôi sẽ nghiêm túc xử lý các trường hợp là như trước đây đã có những tình trạng.
Đổi tiền lẻ, rồi là xem bói, rồi xóc quẻ, rồi bán các cái đồ chơi mang cái tính chất là bạo lực.
Chúng tôi đã triển khai đầy đủ các biện pháp theo chương trình kế hoạch.
Mà chúng tôi đã xây dựng. Đặc biệt là chúng tôi lưu ý là cái việc mà các cái du khách.
Đi thuyền trên dòng sông Suối Yến để đảm bảo cho khách được an toàn.
Chúng tôi cũng yêu cầu tất cả các nhà đò là chuẩn bị các loại phương tiện sạch sẽ.
Phải có giỏ đựng rác, phải có phao cứu sinh, phải có ụ nổi.
Điểm mới dễ nhận thấy trong những ngày đầu mở cửa trở lại là các gian hàng kinh doanh.
Được cấp phép kinh doanh đều lùi sâu vào trong, có tủ bảo quản thực phẩm.
Đặt ở vị trí phù hợp, không treo móc thịt tươi sống để quảng cáo, gây phản cảm.
Do vậy đến thời điểm này.
Nhìn chung du khách đều cảm thấy hài lòng. Hôm nay tôi đến là từ sáng đến giờ là đều là an ninh.
Tự tốt, kể cả từ thuyền đến vào chùa lễ là đều theo hàng lối mà giãn cách rất là tốt. Móc túi thì mình cũng không thấy, đi bao năm nay cũng không thấy hiện tượng móc túi gì cả. Nói chung là mấy năm nay thì an ninh là tốt. Trước các điểm di tích như Đền Trình, Chùa Thiên Trù, Chùa Long Vân.
Chùa Bảo Đài.
Đều có người nhắc nhở du khách không xả rác bừa bãi, thực hiện quy định phòng chống dịch bệnh.
Còn tại vòng ngoài, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường thực hiện nhiệm vụ.
Tránh để xảy ra ủn ứ, ách tắc cả trên đường bộ và đường thủy.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Lâm Châu Tâm, 37 tuổi, chú huyện Trảng Bom.
Về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện Tâm đang vận chuyển 10 giàn pháo loại 36 ống có trọng lượng 13,8 kg.
Ở địa bàn ấp 5 xã Sông Chầu.
Khám xét khẩn cấp nhà của Tâm ở thị trấn Trảng Bom, công an thu giữ thêm 10 quả pháo trứng.
Qua đấu tranh, Tâm khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Với giá là 6 triệu đồng mang về để bán kiếm lời thì bị bắt.
Với tội danh giao cấu với trẻ vị thành niên, đối tượng truy nã đặc biệt Huỳnh Văn Quân.
Sinh năm 1984, trú tại phường Hương Sơ, thành phố Huế, vừa bị công an thành phố Huế bắt giữ.
Vào tháng 3 năm 2020, tại phường 5 thành phố Đà Lạt, Quân quen biết với một thiếu nữ.
Sinh năm 2005, quê tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Hai người đã thuê phòng trọ cùng sinh sống và Quân nhiều lần giao cấu với bạn gái. Đến tháng 11 năm 2020, Công an thành phố Đà Lạt đã làm rõ hành vi giao cấu với trẻ vị thành niên của Quân, đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can Quân nhưng Quân bỏ trốn. Vào tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Lạt ra quyết định truy nã đối với Quân. Trong thời gian bị truy nã, Quân đã lẩn trốn ở nhiều nơi. Đến ngày 10 tháng 2 năm 2022, khi Quân xuất hiện tại Huế thì bị công an thành phố Huế phát hiện.
đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi công an thành phố đà lạt đã làm

đã quyết định truy nã đối với quân trong thời gian bị truy nã quân đã lẩn trốn ở nhiều nơi
đến ngày mười tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai khi quân xuất hiện tại huế thì bị công an thành phố huế phát hiện bắt giữ